Trật tự xã hội, bắt 6.714 đối tượng, triệt phá 7 băng nhóm tội phạm, bắt xử lý 376 vụ, 1.654 đối tượng cờ bạc. Tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án kinh tế tham nhũng do Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Đã phát hiện 3.135 vụ, 4.807 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ 45,72 kg heroin, 92,64 kg và 143.463 viên ma túy tổng hợp, 60,7 kg cần sa.
Đã huy động gần 7.000 lượt cán bộ chiến sĩ và trên 1.000 lượt phương tiện tổ chức chữa cháy cứu nạn, tổ chức hướng.
Dẫn thoát nạn cho hàng trăm người bị mắc kẹt trong các vụ cháy, tai nạn.
Trong tháng đã xử lý 297.351 vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông, phạt tiền hơn 570 tỷ đồng.
Kết quả thực hiện đề án 06 cung cấp dịch vụ công trực tuyến đạt nhiều kết quả tích cực.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt 73,36% trên tổng số hồ sơ.
Nhiều công an địa phương hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử cho người dân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung tham luận làm sâu sắc hơn tình hình kết quả các mặt công tác công an tháng 7 năm 2023.
Như công tác tham mưu giải quyết các vụ việc khiếu kiện phức tạp về an ninh trật tự, tình hình an ninh kinh tế, an ninh quốc gia, an ninh mạng.
Khó khăn vướng mắt trong công tác điều tra xử lý tội phạm, tình hình tội phạm về trật tự xã hội.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện trong tháng 8 năm 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm, đánh giá, dự báo sát tình hình.
Kịp thời tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp đảm bảo an ninh, lợi ích quốc gia.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo.
Có giải pháp kéo giảm tội phạm một cách bền vững.
Tiếp tục đẩy mạnh thực hiện đề án, tiếp tục kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an các đơn vị địa phương tinh, gọn, mạnh.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của cơ quan điều tra các cấp trong Công an Nhân dân mạnh hơn, đảm bảo hiệu quả, đúng người, đúng việc.
Tham mưu lãnh đạo bộ triển khai thực hiện quyết định số 819 của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt.
Quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Nghiên cứu tổ chức các hoạt động kỷ niệm chào mừng.
Năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân trang trọng, ý nghĩa.
Hòa trong không khí cả nước hướng đến kỷ niệm 76 năm ngày Thương binh Liệt sĩ, tối qua 27 tháng 7.
Tại quảng trường Đại Đoàn Kết, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Bộ Công an phối hợp với Trung tâm Truyền hình Việt Nam khu vực miền Trung Tây Nguyên VTV8.
Tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt Giữ trọn lời thề Tây Nguyên Xanh 2024.
Chương trình được tổ chức nhằm tri ân những cống hiến hy sinh của các anh hùng liệt sĩ.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân, vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tham dự chương trình có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các cục nghiệp vụ, các bộ, ban, ngành trung ương.
Mở đầu chương trình là câu chuyện cảm động về người con gái của liệt sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang Phan Văn Viêm.
Khi biết tin cha hy sinh, đã giả nét chữ của cha, viết thư về để giúp mẹ giữ vững niềm tin.
Là hồi ức của Thiếu tướng Gia Lan Lâm, Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai về một ngày đầu năm 19.
Khi ông là một cậu bé 11 tuổi đang cùng với hàng trăm người dân tập trung tại Ủy ban Nhân dân xã để mừng cách mạng toàn thắng.
Đất nước giải phóng thì hàng chục đối tượng Phun Rô kéo vào buôn làng tàn phá.
Đó là chuyến đi của Đại tá Nguyễn Cộng Hòa, người đã từng đấu tranh lập nhiều chiến công trong chống Phun Rô.
Và vụ việc mới đây xảy ra ở huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vết thương nhức nhối đối với đồng bào cả nước.
Ngay trong những biến cố ấy, những người dân yêu nước, yêu chính nghĩa, trong đó có đồng bào dân tộc Tây Nguyên.
Đã gắn bó, hỗ trợ, giúp đỡ lực lượng công an đấu tranh giữ gìn an ninh trật tự.
Đó là biểu hiện cao đẹp của thế trận lòng dân vì Tây Nguyên xanh.
Xen lẫn các câu chuyện là những tiết mục nghệ thuật, hòa tấu nhạc cụ đặc sắc như Ngọn lửa cao nguyên.
Giữ trọn lời thề, Chuyện mẹ kể, Bài ca chiến sĩ công an, Tây Nguyên hôm nay.
Các hoạt cảnh, tiết mục văn nghệ được chuẩn bị chú đáo, công phu.
Đã mang tới cho khán giả nhiều cung bậc cảm xúc về những chiến công.
Sự hy sinh thầm lặng của lực lượng công an trong nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Tại chương trình, ban tổ chức cũng đã trao nhiều phần quà cho thân nhân các gia đình liệt sĩ, người có công.
Chương trình khép lại với năm lời thề công an nhân dân trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lời thề đó cũng là sự kỳ vọng, tin tưởng của nhân dân dành cho lực lượng công an về cuộc sống bình yên, hạnh phúc. Sáng nay tại tỉnh Sơn La, Bộ Công an tổ chức hội nghị trao đổi kinh nghiệm và biểu dương các mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và vùng đồng bào dân tộc thiểu số khu vực Tây Bắc và phụ cận giai đoạn 2018-2023. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Tính đến ngày 31 tháng 5 năm 2023, trên địa bàn vùng đồng bào dân tộc thiểu số khu vực Tây Bắc và phụ cận đã xây dựng được 863 mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với gần 46.000 điểm mô hình được nhân rộng trên nhiều địa bàn, lĩnh vực. Qua hoạt động của các mô hình, quần chúng nhân dân đã cung cấp gần 70.000 nguồn tin có liên quan đến an ninh trật tự với nhiều tin có giá trị, giúp lực lượng chức năng điều tra, khám phá hơn 13.300 vụ việc, bắt giữ hơn 11.500 đối tượng, triệt phá nhiều băng ổ nhóm tội phạm, tệ nạn xã hội. Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc